Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ cháy trung cư mini ở quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Thành phố Hà Nội đã thống nhất với Bộ Công an chỉ đạo điều tra tận gốc vấn đề từ khâu cấp phép xây dựng.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy sẽ vào cuộc kiểm tra trách nhiệm lãnh đạo quản lý.
Tinh thần chỉ đạo là sai đâu xử đấy, đảm bảo sự nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ cháy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nghiêm Quang Minh, sinh năm 1979, trú tại Yên Hòa, Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Là chủ của trung cư nơi xảy ra vụ cháy về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo giấy phép xây dựng do Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân cấp cho ông Nghiêm Quang Minh.
Căn nhà tại địa chỉ số 37 ngách 29 trên 70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình chỉ được cấp phép 6 tầng.
Song trên thực tế, sau vụ cháy, cơ quan chức năng xác định công trình này gồm 9 tầng và một tum.
Cao quá 3 tầng so với giấy phép được cấp. Sau khi đưa vào sử dụng, tòa nhà này trở thành chung cư mini.
Với 45 căn hộ, khoảng 150 người dân sinh sống.
Vụ hỏa hoạn nghiêm trọng tại Khương Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã để lại hậu quả nặng nề về người.
Phóng viên An ninh 24 giờ đã có những ghi nhận về tình hình sức khỏe của những nạn nhân trong vụ việc hiện đang được điều trị tại bệnh viện Bạch Mai.
Đây là nơi có số bệnh nhân đông nhất.
Và hiện nay sức khỏe của một số trường hợp bệnh nhân nặng đã qua cơn nguy kịch.
Đang được các bác sĩ theo dõi sát tình hình sức khỏe và đưa ra phương án điều trị tối ưu nhất.
Chăm sóc hai cháu ngoại ở bệnh viện, người đàn ông này vẫn chưa hết bàng hoàng sau vụ cháy.
Mặc dù hai con đang được điều trị tích cực tại trung tâm cấp cứu A9.
Nhưng tâm trạng của ông đã bình tĩnh hơn khi may mắn cả gia đình con cháu đều thoát nạn.
Cũng rất là chia sẻ nỗi buồn với những gia đình mất mát.
Thì cảm nhận của gia đình chúng tôi hiện nay là cũng nhờ các đồng chí công an cứu hộ rất khẩn trương và nhiệt tình.
Cho nên là mới thoát qua được trong cứ sống chết trong gang tấc như thế.
Thế là gia đình được 5 người vào đây cấp cứu ở bên A9 và bên cấp cứu nhi thì tình hình thì hiện nay sức khỏe cũng đã ổn định.
Và chúng tôi thấy là các bác sĩ, các điều dưỡng ở A9 cũng như ở bên cấp cứu nhi rất tận tình.
Hiện khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai đang điều trị cho 7 em nhỏ.
Có trường hợp ngộ độc khí co nặng.
Sau khi áp dụng phác đồ điều trị thở oxy liều cao.
Về cơ bản, tình trạng cấp đã được kiểm soát.
Cái tác động sâu hơn và dài hơn thì chắc là chúng ta sẽ phải theo dõi dài hơn nữa.
Bên cạnh đó thì có những cái tổn thương mà chúng ta sẽ phải sau một thời gian.
chúng ta cũng có thể đánh giá được
Ví dụ như cái tổn thương phổi do hít.
Hay là do hơi, do nóng v v.
Thì tất cả bây giờ thì bắt đầu đã có một số cháu đã có những cái triệu chứng tại phổi.
Thì chúng tôi sẽ cùng theo dõi để theo dõi sát hàng ngày để đánh giá.
Những em bé này ngày hôm qua còn rất hoảng loạn.
Mặc dù bố mẹ của các em đang được điều trị chăm sóc ở các khoa, bệnh viện khác.
Thế nhưng với sự quan tâm chăm sóc độ nhiệt tình của đội ngũ y bác sĩ.
Cũng như là người thân.
Thì đến hiện tại tinh thần của các em đã ổn định hơn.
Và các em sẽ được bác sĩ theo dõi, đánh giá kỹ tình trạng sức khỏe trong những ngày tiếp theo.
Các bác sĩ cho biết.
Bệnh viện đã tiếp nhận thêm một trường hợp bệnh nhân từ bệnh viện Bưu điện chuyển sang.
Trong tình trạng suy hô hấp rất nặng.
Và có hai bệnh nhân đang thở máy.
Tuy nhiên, với các biện pháp xử trí tích cực.
Đến thời điểm này.
Sức khỏe của các nạn nhân đã có tín hiệu hồi phục và cải thiện hơn so với ngày hôm qua.
Đặc biệt là có trường hợp hết sức nặng và nguy kịch.
Đang phải thở máy, đang phải lọc máu.
Cho đến hôm nay thì các cái thông số cũng đã được cải thiện hơn.
Thì tuy nhiên về lâu về dài và về những cái điều trị tiếp theo nữa.
Còn rất nhiều gian nan.
Thế vì vậy mà bệnh viện cũng rất là mong.
Có được sự hỗ trợ chung tay từ phía các cơ quan đoàn thể.
Để mà giúp cho các nạn nhân.
Đến thời điểm này.
Các nạn nhân được cấp cứu điều trị tại Bệnh viện Đại học Y.
Bệnh viện Sanh Pôn.
Bệnh viện Đa khoa Đống Đa.
Và Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Cũng đang được chăm sóc và theo dõi sát sao.
Nhiều trường hợp tâm lý đã ổn định hơn.
Hiện các cơ quan đơn vị cùng nhiều nhà hảo tâm.
Đang chung tay thăm hỏi, động viên giúp đỡ các nạn nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có thư thăm hỏi.
Gửi Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hà Nội.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng đăng toàn văn thư thăm hỏi.
Thư thăm hỏi.
Kính gửi Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hà Nội.
Tôi rất đau buồn.
Được tin đêm ngày 12 tháng 9 năm 2000.
Đã xảy ra hỏa hoạn tại nhà ở nhiều căn hộ.
Địa chỉ số 37 ngõ 29/70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Làm nhiều người chết và bị thương.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Tôi xin bày tỏ sự cảm thông sâu sắc.
Chia sẻ những mất mát, đau thương.
Gửi lời chia buồn đến gia đình người bị nạn.
Tôi hoan nghênh và biểu dương các lực lượng chức năng.
Cùng đông đảo bà con nhân dân và chính quyền địa phương quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đã khẩn trương cứu nạn cứu hộ.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và của.
Tôi đề nghị các ngành các cấp khẩn trương khắc phục hậu quả.
Dành mọi ưu tiên cứu chữa người bị thương.
Có chính sách kịp thời để giúp các gia đình người bị nạn.
Sớm ổn định tình hình, đảm bảo cuộc sống cho người dân.
Nhân đây, tôi đề nghị thành phố Hà Nội.
Cần nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm thật sâu sắc về sự cố này.
Yêu cầu các cơ quan chức năng điều tra làm rõ trách nhiệm.
Của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Và xử lý nghiêm các vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong cả nước.
Hướng dẫn và thông tin tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để người dân nâng cao cảnh giác, ứng phó kịp thời, không để xảy ra cháy nổ.
Thân ái, Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ tư năm 2000.
Chiều nay ngày 14 tháng 9, lãnh đạo thành phố đã có buổi gặp gỡ.
Với các đoàn khách VIP quốc tế và các chuyên gia.
Và cùng với 100 CEO các tập đoàn.
Áp dụng mô hình kinh tế xanh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Văn Mãi chủ trì cuộc gặp.
Buổi gặp gỡ được mở đầu bằng nghi thức mời trà, thưởng thức trà Việt.
Theo ban tổ chức, thông qua Trà Việt, thành phố Hồ Chí Minh mong muốn gửi gắm lời chào nồng nhiệt và chân thành.
Ấm áp đến tất cả các vị khách quý đến tham dự Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ tư năm 2023.
Cũng như cùng nhau đàm luận, chia sẻ những nội dung liên quan chủ đề của diễn đàn năm nay.
Phát biểu khai mạc buổi lễ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố luôn nỗ lực xây dựng môi trường sống tốt, làm việc thuận lợi, an toàn, hiệu quả.
Cho người dân, doanh nghiệp của thành phố và doanh nghiệp bên ngoài đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh cũng đang đối diện với những thử thách như biến đổi khí hậu.
Ùn tắc giao thông, thiếu hụt nhân lực, tác động của tính chu kỳ trong phát triển kinh tế.
Để ứng phó với những thách thức này, Thành phố Hồ Chí Minh đang tái cơ cấu kinh tế.
Trong đó, xác định kinh tế xanh là động lực thúc đẩy tăng trưởng phát triển bền vững giai đoạn tới.
Tại buổi gặp gỡ, lãnh đạo thành phố đã lắng nghe các góp ý, giải pháp phát triển kinh tế bền vững cho địa phương.
Đồng thời, đề xuất ý tưởng tham gia đầu tư vào những giải pháp kinh tế xanh cho thành phố trong tương lai.
Góp phần hiện thực hóa chiến lược tăng trưởng xanh hướng đến phát triển bền vững đến năm 2030.
Thông qua chương trình, lãnh đạo thành phố mong muốn tạo sân chơi chung giữa thành phố và các đối tác quốc tế.
Các đối tác quốc tế tham dự sẽ là những người bạn cùng đồng hành với thành phố.
Trên chặng đường phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới, đặc biệt trong lĩnh vực tăng trưởng xanh, kinh tế tuần hoàn. Chủ tịch Ủy ban.
Nhân dân các địa phương phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và bị xử lý theo quy định của pháp luật nếu để các công trình chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Nhưng đã hoạt động và xảy ra cháy nổ.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Ngô Minh Châu.
Đã ký công văn khẩn gửi các sở ban ngành địa phương trên địa bàn thành phố.
Để triển khai thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn thành phố sau vụ cháy nhà tại phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu thủ trưởng các cơ quan, đơn vị, địa phương thực hiện nghiêm túc, quyết liệt.
Hiệu quả các chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương, Chính phủ, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Đổi mới tư duy, nhận thức phương pháp, cách tiếp cận và tổ chức thực hiện trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ phù hợp với yêu cầu tình hình mới hiện nay.
Các sở ban ngành địa phương phải nhận thức đầy đủ trách nhiệm của mình.
Và thực hiện nghiêm túc các quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Xác định và xử lý nghiêm trách nhiệm người đứng đầu cấp ủy, lãnh đạo các cơ quan, đơn vị, địa phương trong lãnh.
Chỉ đạo, thanh tra, kiểm tra, giám sát hoặc thực hiện không đầy đủ trách nhiệm theo chức năng, nhiệm vụ, lĩnh vực, địa bàn quản lý của mình.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Để các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao hoạt động khi chưa đảm bảo điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và để xảy ra các vụ cháy nổ gây hậu quả nghiêm trọng.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Công an thành phố khẩn trương tham mưu.
Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành kế hoạch tổng kiểm tra các điều kiện an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với các cơ sở nhà trọ, nhà ngăn phòng cho thuê, chung cư mini trên địa bàn.
Đồng thời, hướng dẫn thành phố Thủ Đức và các quận huyện triển khai ngay tổng rà soát, kiểm tra, phân loại.
Đánh giá công tác đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy đối với các trường hợp trên.
Việc này phải hoàn thành trước ngày 15 tháng 11.
Báo cáo kết quả cho Ủy ban Nhân dân thành phố thông qua Công an thành phố.
Công an thành phố cũng được giao đẩy mạnh kiểm tra các cơ sở có nguy hiểm cháy nổ cao trong khu dân cư.
Cơ sở tập trung đông người, khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao, cụm công nghiệp.
Các cơ sở có nguy cơ khi xảy ra cháy sẽ có khả năng gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo và yêu cầu lực lượng công an tuyên truyền bằng nhiều biện pháp cụ thể.
Trường hợp vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy thì kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động.
Xử lý nghiêm theo quy định pháp luật, hoàn thành trước ngày 30 tháng 10.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Hữu Trường.
Tuổi về tội cướp giật tài sản và củng cố hồ sơ để xử lý hai người khác về hành vi tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Trước đó khoảng hơn 15 giờ ngày 29 tháng 8, Trường chạy xe máy đi giao hàng trên đường Thống Nhất, quận Gò Vấp.
Thì thấy người phụ nữ quốc tịch Thổ Nhĩ Kỳ đang đi bộ tay cầm điện thoại.
Nảy sinh ý định cướp giật, nam shipper chạy ngược chiều, giật chiếc iPhone 13 của nạn nhân rồi tăng ga tẩu thoát về nhà trọ.
Trường sau đó lên mạng xã hội liên hệ bán tăng vật được 2,8 triệu đồng.
Ngày 30 tháng 8, đội cảnh sát hình sự công an quận Gò Vấp phối hợp với trinh sát phòng cảnh sát hình sự.
Ập vào nhà trọ ở quận 12 bắt giữ Trường. Cảnh sát cũng thu hồi tang vật và trao trả cho bị hại.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Võ Hoài Nam.
Trú tại xã Mỹ Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khoảng năm 2022, Võ Hoài Nam công tác tại ngân hàng Kiên Long Banh, chi nhánh An Giang.
Được phân công nhiệm vụ là cán bộ tín dụng, thường làm hồ sơ đáo hạn ngân hàng cho khách hàng.
Lợi dụng nhiệm vụ được giao, từ cuối tháng 7 năm 2023 đến ngày 7 tháng 8 năm 2023.
Nam đã liên hệ vay mượn tiền của 6 người là người thân và đồng nghiệp với tổng số tiền trên 4,3 tỷ đồng.
Nam hứa sẽ trả lại tiền ngay sau khi được giải ngân vay được tiền.
Sau khi nhận được tiền, Nam không sử dụng vào việc đáo hạn ngân hàng mà tham gia đánh bạc.
Ăn thua bằng tiền trên mạng internet và thua hết. Đến hẹn trả nợ, những người cho Nam vay không liên lạc được với Nam.
Nên đã đến cơ quan công an tố giác. Qua công tác tuyên truyền vận động, ngày 7 tháng 9 năm 2023.
Nam đã ra đầu thú và khai nhận hành vi vi phạm của mình.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông và Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên.
Tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô tải do tài xế Phạm Phú Minh Sơn, chú tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Trên quốc lộ 1 đoạn qua xã An Mỹ, huyện Tuy An, tạm giữ số lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển hàng hóa nhãn hiệu ngôn ngữ nước ngoài.
Không có hóa đơn chứng tử hợp pháp gồm hơn 6.100 quần áo các loại, hơn 1.100 kg vải, giày dép các loại.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản, bàn giao vụ việc cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện bắt quả tang vụ vận chuyển gần 20 kg pháo nổ trái phép tại huyện Vĩnh Tường.
Cụ thể, hồi 5 giờ 45 phút ngày 13 tháng 9 năm 2023, tại tổ dân phố Đội Cấn, thị trấn Vĩnh Tường, huyện Vĩnh Tường.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Chủ trì phối hợp công an huyện Vĩnh Tường kiểm tra phát hiện Nguyễn Văn Hách, chú huyện Yên Lạc, có hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép.
Tăng vật thu giữ 10 hộp pháo nổ có tổng trọng lượng 18 kg.
Hiện lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản, thu giữ tăng vật để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhằm chấn chỉnh lập lại trật tự kỷ cương cho công tác quản lý nhà nước về khoáng sản và bảo vệ môi trường trên địa bàn.
Và bảo đảm an toàn, an ninh trật tự để thực hiện thi công dự án đóng cửa mỏ vàng tại mỏ vàng Bầu Miêu, xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, môi trường, Công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh và Công an huyện Phú Ninh.
Tổ chức đợt truy quét, đẩy đuổi các đối tượng khai thác vàng trái phép ra khỏi địa bàn.
Lực lượng công an đã phát hiện và phá hủy, vô hiệu hóa toàn bộ công cụ, máy móc, phương tiện, nhiên liệu, lán trại phục vụ cho hoạt động khai thác vàng trái phép.
Gồm 7 máy xay đá, 5 máy nổ, một củ điện, 31 lán trại, 10 hố ngâm ủ quặng cùng nhiều công cụ thô sơ khác và đẩy đuổi 20 đối tượng khai thác vàng trái phép ra khỏi địa bàn.
Được biết, trước thời điểm truy quét.
Công an tỉnh Quảng Nam và chính quyền địa phương xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh đã tổ chức tuyên truyền vận động người dân các đường lối chủ trương liên quan đến việc đóng cửa mỏ để phục hồi tái tạo lại môi trường rừng đã bị phá hủy do khai thác vàng trái phép.
Và việc truy quét lần này nhằm chấn chỉnh, đẩy đuổi và xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi vẫn ngoan cố tiếp tục tổ chức khai thác vàng trái phép.
Và cái kế hoạch này giám đốc đã giao cho PC03 tiếp tục tiến hành thường xuyên lâu dài chứ không phải là một hai ngày.
Cái công tác đóng cửa mỏ rất là quan trọng. Mà muốn làm tốt được vấn đề này, chúng ta phải tiếp tục là công tác tuyên truyền vận động cho người dân nắm được chủ trương đường lối sách của Đảng, pháp luật của nhà nước và các cái đề án mà Ủy ban nhân dân tỉnh cũng như Ủy ban nhân dân huyện đã họp bàn thống nhất phương án đóng cửa mỏ.
Ngoài cái công tác vận động tuyên truyền, dùng loa phóng thanh tại xã hàng ngày, do cho xã hàng ngày tuyên truyền vận động trên loa phóng thanh cũng như trên các cổng thông tin điện tử, trên báo đài.
Thì lực lượng công an cũng tiếp tục phối hợp với nhau từ công an huyện, công an xã, công an tỉnh sẽ phối hợp thường xuyên tiếp tục truy quét đẩy đuổi các hành vi khai thác vàng trái phép.
Nếu phát hiện các đối tượng chủ mưu cầm đầu sẽ tiến hành lập biên bản xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Sau đợt truy quét, ổn định địa bàn, Công an tỉnh Quảng Nam và chính quyền địa phương đã tiến hành bàn giao địa bàn cho Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng tỉnh và đơn vị thi công để thực hiện dự án đóng cửa mỏ khoáng sản quặng vàng trong thời gian sớm nhất.
Liên quan đến hàng loạt thực khách ngộ độc sau khi ăn bánh mì Phượng tại thành phố Hội An, Quảng Nam, theo thống kê mới nhất, đến thời điểm hiện tại đã có 141 người bị ngộ độc.
Trong số 141 trường hợp ngộ độc có 34 người nước ngoài. Các bệnh nhân bị ngộ độc được điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Hội An, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế Quảng Nam yêu cầu tạm thời đình chỉ hoạt động của cơ sở bánh mì Phượng.
Cơ quan thuộc Bộ Y tế cũng đề nghị ngành y tế tỉnh kiểm tra điều kiện an toàn thực phẩm của cơ sở, truy xuất nguồn gốc, lấy mẫu thực phẩm nghi ngờ để xét nghiệm các chỉ tiêu an toàn thực phẩm.
Điều tra xác định rõ căn nguyên vụ việc theo quy định.
Theo Bộ Tài chính, số dư quỹ bình ổn giá BOG xăng dầu tính đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2023 là 7.424,7 tỷ đồng.
tổng số trích quỹ bog xăng dầu trong quý ii năm hai nghìn hai mươi ba từ ngày một tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba đến hết ngày ba mươi tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba

2023 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2023 là 1.779,2 tỷ đồng.
Bộ Tài chính công khai thông tin về tình hình trích lập, sử dụng và lãi phát sinh trên số dư quỹ BOG xăng dầu.
Nhằm tiếp tục thực hiện nguyên tắc công khai, minh bạch trong điều hành giá xăng dầu theo quy định.
Tại Nghị định số 83 và Nghị định số 95 sửa đổi bổ sung của Chính phủ về kinh doanh xăng dầu.
Việc điều hành linh hoạt quỹ BOG xăng dầu đã góp phần giảm đà tăng giá trong nước của mặt hàng này.
Trong bối cảnh giá trên thế giới tăng cao.
Từ đầu năm đến nay, giá xăng đã trải qua 25 lần điều chỉnh, trong đó có 16 lần tăng, có 6 lần giảm và 3 lần giữ nguyên.
Từ tháng 5 năm 2023 đến nay, tình hình xuất khẩu gỗ và các sản phẩm từ gỗ của Việt Nam đã có những tín hiệu phục hồi khả quan.
Xuất khẩu gỗ đang có tín hiệu phục hồi, tuy nhiên kim ngạch xuất khẩu năm 2023.
Khó có thể đạt mục tiêu 17 tỷ đô la Mỹ như đã đề ra hồi đầu năm.
Dự kiến từ nay đến cuối năm, kim ngạch xuất khẩu gỗ và các sản phẩm gỗ của Việt Nam.
Có thể đạt được khoảng 6 tỷ đô la Mỹ, nâng tổng kim ngạch xuất khẩu trong cả năm lên khoảng 14 đến 14,5 tỷ đô la Mỹ.
Cũng từ tháng 5 năm 2023 đến nay, các doanh nghiệp Việt Nam cũng nhập khẩu lượng lớn gỗ nguyên liệu.
Lượng gỗ nhập về bình quân tăng 5 đến 10% một tháng.
Đây là dấu hiệu cho thấy các doanh nghiệp gỗ đang tích cực chuẩn bị cho các đơn hàng cuối năm.
Huyện An Lão là địa phương có diện tích trồng cau lớn nhất tỉnh Bình Định với khoảng 70 hectare.
Thời điểm này những năm trước, khi cây cau bắt đầu vào vụ thu hoạch chính.
Các cơ sở chế biến, sấy cao khô ở địa phương hoạt động hết công suất.
Thế nhưng năm nay, bước vào mùa vụ thu hoạch cau, hiện giá cau tươi.
Được thương lái thu mua tại vườn chỉ 2 đến 3 nghìn đồng một kg, bằng 1/20 lần so với thời điểm này năm ngoái.
khoảng một đồng một kg khoảng một đồng một kg khoảng một đồng một kg
Năm trước, giá cao lên rất cao, cung không đủ cầu.
Năm nay giá cao lao dốc quá sâu nhưng lại không có dấu hiệu khá lên.
Tuy giá cao những năm qua thường xuyên tăng đột biến, cho thu nhập khá cao.
Nhưng ngành nông nghiệp huyện khuyến cáo người dân không nên trồng ồ ạt vì giá cau rất bấp bênh.
Chủ trương của ngành nông nghiệp là không khuyến khích người dân trồng thêm.
Hay đưa cây cao vào danh mục cây chủ lực của huyện vì rủi ro rất cao.
Năm nay giá cau rất thê thảm là một ví dụ điển hình mà ngành nông nghiệp địa phương đã khuyến cáo.
Nếu đặt chân đến Hà Nội du lịch sẽ vô cùng thiếu sót nếu như khách du lịch bỏ qua làng nghề tăm hương Quảng Phú Cầu.
Nơi đây lưu giữ những vẻ đẹp cổ điển, truyền thống với những bó hương tạo hình đẹp mắt.
Không gian tràn ngập màu sắc rực rỡ như xanh, đỏ, vàng.
Trở thành điểm du lịch check-in cho đông đảo khách du lịch trong và ngoài nước.
Đến thăm làng nghề tăm hương Quảng Phú Cầu, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội trong một chiều thu.
Là khung cảnh tấp nập và rộn ràng của những khách du lịch.
Đến đây, du khách sẽ có dịp được dạo khắp các thôn xóm để ngắm những đóa hương to lớn.
Tạo hình như những bông hoa đang bùng nở khoe sắc.
Đây cũng là nơi lý tưởng để khách du lịch chụp ảnh check-in và lưu giữ những khoảnh khắc đáng nhớ.
Khi chúng tôi được đến đây thì các bạn dẫn chúng tôi đi xem.
Ngoài check in ở sân đình Quảng Phú Cầu ra thì chúng tôi cũng được đi tham quan về làm sản xuất hương, chân hương.
Và rất là nhiều quy trình khác như là bổ vầu khiến chúng tôi cảm thấy rất là yêu quý nơi đây.
Và chúng tôi sẽ quay lại ở đây và giới thiệu rất là nhiều bạn trong nước.
Cũng như là các bạn quốc tế sẽ đến nơi này để chụp ảnh.
Tôi đến từ Tây Ban Nha và sang Việt Nam du lịch được 5 ngày rồi.
Hôm nay tranh thủ về Quảng Phú Cầu để tham quan làng nghề làm tăm hương.
Tôi đã từng được biết đến nơi này qua báo chí và bạn bè giới thiệu.
Đến đây quả thực rất hấp dẫn vì những tạo hình rất đẹp mắt và hiểu hơn về văn hóa con người Việt Nam.
Khi đến đây, du khách chỉ mất 50.000 đồng một người có thể thoải mái và chụp ảnh check in.
Ngoài ra tại đây còn cung cấp rất nhiều những dịch vụ khác như cho thuê áo dài, phụ kiện áo lá, quạt, thang xếp, ghế ngồi.
Phục vụ cho việc chụp ảnh.
Và nhờ sự linh hoạt trong việc tận dụng những sắc màu rực rỡ.
Của các bó hương, bà con làng nghề Quảng Phú Cầu đã tạo nên những khung cảnh đặc biệt thu hút khách du lịch gần xa. Cái vé lúc này hiện tại là đang in ấn là 50.000 một vé, trong đó là có cả mượn các thứ đồ để chụp ảnh và có thể là khách có cần để thăm một có số xưởng sản xuất là tăm, xưởng sản xuất hương thì trong đội ngũ của điểm du lịch là sẵn sàng sẽ dẫn du khách là đi các điểm đó. Chung là lượng khách nước ngoài và lượng khách của nội địa thì lượng khách nước ngoài chiếm đến 80% và lượng khách trong nội địa thì tầm 20% nếu mà tính trung bình, đa số là khách nước ngoài.
Dù đã tồn tại ngót nghét cả trăm năm tuổi, thế nhưng đến thời điểm này, làng hương Quảng Phụ Cầu vẫn tồn tại song hành theo năm tháng.
Trở thành một trong những nét đẹp đặc biệt, khắc họa rõ nét văn hóa của làng quê đồng bằng Bắc Bộ.
Và trở thành điểm đến hấp dẫn của thủ đô Hà Nội.
Thưa quý vị, sáng nay, Diễn đàn Thương mại Việt Nam Mỹ Latin năm 2023 đã chính thức khai mạc.
Diễn đàn nằm trong khuôn khổ chuỗi sự kiện kết nối chuỗi cung ứng hàng hóa quốc tế.
Do Bộ Công Thương phối hợp cùng với Ủy ban Nhân dân tp Hcm tổ chức.
Theo vụ thị trường châu Âu châu Mỹ Bộ Công Thương, chỉ trong vòng 5 năm.
Kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và khu vực Mỹ Latin đã tăng gấp đôi.
Từ mức 14,2 tỷ usd của năm 2018 lên mức
Tuy nhiên, giá trị trao đổi thương mại hai chiều vẫn khiêm tốn và chưa tương xứng với tiềm năng.
Diễn đàn có sự tham dự trực tiếp của gần 30 đoàn doanh nghiệp Mỹ Latin.
Tại diễn đàn phiên kết nối B2B trực tiếp giữa doanh nghiệp hai bên đã diễn ra hết sức sôi nổi.
Hiệu quả và thiết thực.
Tại phiên kết nối này, doanh nghiệp Việt Nam có cơ hội trực tiếp tìm hiểu nhu cầu.
Và yêu cầu của các doanh nghiệp Mỹ Latin trong việc tìm kiếm đối tác Việt Nam.
Qua đó mở ra nhiều cơ hội hợp tác trong thời gian tới.
Với thủ đoạn lập dự án ảo trên đất nông nghiệp, một tổ chức lừa đảo núp bóng công ty kinh doanh bất động sản.
Với hơn 100 đối tượng tham gia vừa bị Công an tp Hcm và Công an tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Công an tỉnh Đồng Nai khám xét trụ sở công ty Lộc Phúc ở thành phố Hồ Chí Minh.
Qua khám xét, công an thu 50 thùng tài liệu, máy tính, hơn 2,4 tỷ đồng, 18.000 yên Nhật,
Đô la Mỹ, 24,3 lượng vàng, 5 xe ô tô.
Qua điều tra, bước đầu công an xác định mỗi tháng công ty này thu lợi hơn 20 tỷ đồng.
Ngoài hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, công an đang điều tra làm rõ nhiều hành vi khác vi phạm pháp luật của công ty này.
Đội quản lý thị trường số 4 Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm mới đây đã tiến hành kiểm tra tại hai điểm kinh doanh.
Bánh trứng chảy và bánh trung thu, phát hiện hàng trăm sản phẩm không có hóa đơn chứng từ.
Cụ thể, tại điểm kinh doanh trên đường Điện Biên Phủ, phường 4, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ công tác quản lý thị trường kiểm tra phát hiện 234 chiếc bánh trứng chảy không rõ xuất xứ.
Tại điểm kinh doanh trên đường Đặng Văn Ngữ, quận Phú Nhuận, phát hiện 238 chiếc bánh trứng chảy.
Bánh trung thu không ghi xuất xứ.
Đội quản lý thị trường số 4 đã ban hành quyết định tạm giữ số hàng hóa có dấu hiệu vi phạm nêu trên.
Tiếp tục xác minh, làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, ngày 8 tháng 9, đội quản lý thị trường số 4 kiểm tra điểm kinh doanh thực phẩm.
Trên đường Hoa Sứ, phường 7, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đã tạm giữ hơn 400 chiếc bánh trung thu trứng chảy.
Không ghi xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ.
Theo tường trình của các chủ hộ kinh doanh, toàn bộ số hàng nói trên được cơ sở mua trôi nổi trên thị trường.
Sau đó bán lại để kiếm lời.
Dù còn hơn 4 tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Tuy nhiên hiện tại các hãng hàng không đã thông báo mở bán vé Tết sớm với giá ưu đãi cho các đường bay trong nước.
Cụ thể, Vietjet đã mở bán vé Tết Giáp Thìn 2024 các chặng bay như thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội, Đà Nẵng, Vinh, Thanh Hóa, Hải Phòng.
Trong đó chặng thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng hơn 10 chuyến bay mỗi ngày, giá thấp nhất là 1,6 triệu đồng.
Còn chặng bay thường xuyên cháy vé từ thành phố Hồ Chí Minh đi Vinh, Thanh Hóa giá ở mức từ 1,7 đến 2 triệu đồng mỗi vé mỗi chiều, chưa bao gồm VAT.
Còn Vietnam Airlines thông báo bắt đầu mở bán vé máy bay Tết từ ngày 13 tháng 9 trên website.
Ứng dụng di động, các phòng vé và đại lý chính thức của hãng.
Dự kiến ba hãng Vietnam Airlines, Pacific Airlines và Vasco sẽ cung ứng 3 triệu vé máy bay trên toàn mạng bay nội địa và quốc tế.
Trong giai đoạn từ ngày 25 tháng 1 đến 24 tháng 2 năm 2024, tức ngày 15 tháng Chạp năm Quý Mão đến 15 tháng Giêng năm Giáp Thìn.
Thưa quý vị, trong chuỗi sự kiện kết nối chuỗi cung ứng hàng hóa quốc tế đang diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các tập đoàn lớn trên thế giới như Aeon, Uniqlo, Walmart, Amazon, Boeing, IKEA và Central Retail đều có mặt để tìm kiếm cơ hội hợp tác với các doanh nghiệp Việt Nam.
Trong những năm qua, Việt Nam dần chuyển mình để trở thành một trung tâm sản xuất lớn toàn cầu với khả năng cung ứng cho thị trường thế giới.
Nhiều mặt hàng đa dạng, phong phú về chủng loại, cạnh tranh về giá cả và với chất lượng ngày càng được cải thiện.
Đồng thời, sau đại dịch và những bất ổn địa chính trị, kinh tế gần đây.
Nhiều tập đoàn, nhiều kênh phân phối buôn bán lẻ đang đẩy mạnh chiến lược đa dạng hóa.
Đảm bảo nguồn cung bền vững và đã lựa chọn Việt Nam là địa điểm chiến lược trong chuỗi cung ứng toàn cầu của họ.
Việt Nam là thị trường rất tiềm năng và đang trở thành điểm đến quan trọng của tập đoàn Walmart.
Sản phẩm chúng tôi nhập từ Việt Nam rất đa dạng như may mặc, thực phẩm, hàng điện tử.
Sắp tới chúng tôi có thể mở rộng thêm sản phẩm gia dụng.
Nếu các sản phẩm của Việt Nam đáp ứng tốt với các yêu cầu của tiêu chuẩn xanh, tái chế, minh bạch thì sẽ được người tiêu dùng ưa chuộng hơn.
Chúng tôi đến đây để tìm những nhà cung cấp chất lượng cao trong lĩnh vực thực phẩm đông lạnh, gia vị và hàng may mặc.
Không chỉ nhập khẩu hàng hóa Việt Nam, chúng tôi còn hỗ trợ doanh nghiệp Việt tìm hướng xuất khẩu vào những thị trường khó tính khác.
Để doanh nghiệp Việt tiến sâu và mở rộng thị phần tại các chuỗi cung ứng toàn cầu này không hề dễ dàng.
Bởi rào cản kỹ thuật, các tiêu chuẩn an toàn thực phẩm, chất lượng rất được đề cao.
Chưa kể, trong xu hướng xanh toàn cầu, nhu cầu tiêu dùng sản phẩm xanh, minh bạch nguồn gốc xuất xứ cũng được các chuỗi siêu thị quốc tế ưu tiên.
Vì vậy, các doanh nghiệp Việt cần phải hoàn thiện hơn về mọi mặt để nâng tầm, đưa sản phẩm hội nhập.
Chúng tôi muốn cung cấp tới doanh nghiệp thông tin nhiều nhất về những cái biến động của chuỗi cung ứng trên thế giới.
Tái cơ cấu của chuỗi cung ứng trên thế giới và để doanh nghiệp nắm được thông tin và thích nghi.
Cũng trong khuôn khổ sự kiện đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm kết nối chuỗi cung ứng hàng hóa quốc tế dành cho 300 doanh nghiệp.
Đại diện cho các lĩnh vực khác nhau trong chuỗi cung ứng quốc tế, trưng bày nhiều ngành nghề có thế mạnh của Việt Nam.
Và các nhà phân phối bán lẻ quốc tế có nhu cầu như thực phẩm, dệt may, giày dép, đồ gia dụng và nội thất, công nghiệp hỗ trợ.
Sự kiện hứa hẹn thu hút 8.000 lượt khách tham quan, giao dịch với gần 200 đoàn quốc tế đến từ 30 quốc gia và vùng lãnh thổ. Thưa quý vị.
Và trao giải cho 90 doanh nghiệp xanh lần đầu tiên đã diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là sự kiện mở đầu cho chuỗi hoạt động Diễn đàn Kinh tế thành phố lần thứ tư năm 2023. Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay. Trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh, ban tổ chức đã tôn vinh và trao danh hiệu Doanh nghiệp xanh Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất cho 90 doanh nghiệp. Đây là 90 doanh nghiệp đã và đang có nhiều nỗ lực thực hiện chuyển đổi xanh, đầu tư đổi mới công nghệ.
Áp dụng các tiêu chí xanh trong sản xuất kinh doanh, tuân thủ các quy định về môi trường.
Góp phần cùng thành phố xây dựng môi trường sống và làm việc trong lành. Với những cái danh hiệu.
Những doanh nghiệp đạt cái danh hiệu xanh thì sắp tới đây, trong cái quá trình triển khai thực hiện nghị quyết 98, thành phố sẽ khởi động trở lại cái chương trình kích cầu đầu tư.
Và trong đó thì trong quá trình chuẩn bị cái dự thảo trình cho Hội đồng Nhân dân thì là cái tổ dự thảo đã đưa cái tiêu chí.
Lần là sẽ có cái chính sách hỗ trợ vốn cũng như là hỗ trợ lãi suất cho các cái doanh nghiệp đầu tư để chuyển đổi các cái công nghệ đầu tư.
Để xử lý đầu vào, xử lý đầu ra để đạt các cái tiêu chuẩn xanh.
Cũng trong chiều 13 tháng 9, ban tổ chức Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh khai mạc không gian triển lãm sản phẩm dịch vụ tăng trưởng xanh.
Triển lãm nhằm tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân về nền kinh tế xanh.
Triển lãm với sự tham gia của khoảng 100 doanh nghiệp Việt Nam và quốc tế.
Trong đó có 9 nhóm sản phẩm dịch vụ tăng trưởng xanh như nông nghiệp xanh hữu cơ, sản xuất xanh, xuất khẩu xanh đến giao thông xanh.
Đô thị xanh thông minh, môi trường xanh cho đến tiêu dùng xanh.
Để chúng ta tiếp tục hoàn thiện bộ tiêu chí xét chọn ngày càng sát với thực tiễn hơn.
Có phương pháp tổ chức xét chọn nghiêm túc, minh bạch.
Có một hội đồng thẩm định có uy tín.
Có hội đồng xét chọn có đầy đủ năng lực.
Và ban tổ chức làm việc khoa học để không ngừng nâng cao uy tín cho việc xét chọn danh hiệu doanh nghiệp xanh cho thành phố.
Để doanh nghiệp xanh của thành phố trở thành giấy thông hành giúp cho các doanh nghiệp chiếm lĩnh trái tim của người tiêu dùng.
Có các đối tác và bạn bè trong và ngoài nước trong tiến trình vươn xa hội nhập kinh tế quốc tế.
Phiên khai mạc diễn đàn chính sẽ diễn ra vào sáng 15 tháng 9 tại hội trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại phiên khai mạc sẽ có 6 báo cáo chính của các đại biểu.
Phiên thảo luận song song diễn ra vào buổi chiều cùng ngày, được chia thành ba phiên với các chủ đề khác nhau.
Như hệ sinh thái của mô hình kinh tế tuần hoàn tăng trưởng xanh.
Giải pháp thúc đẩy doanh nghiệp tăng trưởng xanh.
Áp dụng mô hình kinh tế tuần hoàn hướng tới phát triển bền vững cho một siêu đô thị.
Hợp tác kinh tế tuần hoàn khu vực châu Á Thái Bình Dương.